Trong ngày hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục trạng thái là mưa vài nơi, ngày nắng nóng với nhiệt độ là 26 ba mươi 38 độ, có nơi là trên 38 độ.
Dự báo từ khoảng chiều tối mai, hình thế gây mưa do hội tụ gió trên mực khí quyển tầng cao.
Được thiết lập trở lại thì mưa rông trên khu vực này sẽ tăng mạnh.
Riêng vùng núi thì có thể sẽ xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là tố lốc mạnh.
Cùng với mưa tăng thì nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, nắng nóng sẽ không còn quá gay gắt.
Tương tự, thời tiết ít mưa và nắng nóng với mức nhiệt cao nhất là 33 ba mươi 36 độ tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ kéo dài cho đến ngày mai.
Từ chiều tối mai, khi mưa rông trên khu vực tăng lên thì nền nhiệt độ cũng sẽ giảm dần.
Và nắng nóng không còn quá gai gắt như thời đoạn những ngày qua.
Đến với khu vực Trung Bộ, sự mở rộng của vùng áp thấp nóng từ phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Khiến cho nắng nóng diện rộng sẽ tiếp tục chi phối thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế với mức nhiệt độ cao nhất duy trì ở ngưỡng là 34 ba mươi tám độ.
Có nơi vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gay gắt.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm thấp nên người dân tại đây cần hết sức đề phòng khả năng xảy ra hỏa hoạn.
Cũng như là cháy rừng nguy hiểm.
Khu vực từ Đà Nẵng cho đến Phú Yên thì cũng tiếp tục duy trì nắng nóng cùng nền nhiệt độ là 24 đến 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận có thể xuất hiện mưa rông.
Vào lúc chiều tối.
Tuy lượng mưa không nhiều nhưng phần nào cũng giúp cho nền nhiệt dễ chịu hơn với nhiệt độ đạt ở ngưỡng là 24 đến 35 độ.
Tại vùng cao của Tây Nguyên trong thời đoạn 2 ngày tới, phổ biến chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nền nhiệt độ là từ 21 đến 33 độ.
Từ chiều tối ngày 21 thì mưa sẽ có xu hướng tăng lên ở diện giải rác, cùng với đó nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 2 ngày tới cũng có mưa rông vài nơi với lượng không đáng kể.
Còn ban ngày thì có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất là
Từ chiều tối ngày 21 thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ tăng lên ở diện giải rác, cùng với nền nhiệt độ giảm từ 1 cho đến 2 độ.